Không dựa vào miếng bánh ngân sách nhà nước. Đó là khẳng định của Cục trưởng Cục Xuất bản, In và Phát hành Bộ Thông tin và Truyền thông tại Hội sách mùa thu 2000.
Đây là sự kiện được tổ chức thường niên và đây cũng là năm đầu tiên mà Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức theo phương thức xã hội hóa.
Nghĩa là không sử dụng tiền từ ngân sách, mà toàn bộ tiền kinh phí tổ chức đều do các đơn vị, công ty sách, nhà xuất bản tham gia chung tay đóng góp.
60 nhà xuất bản phát hành và hơn 70 gian hàng là quy mô của hội sách mùa thu năm nay do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Khác với mọi năm, hội sách năm nay lần đầu tiên được tổ chức theo phương thức xã hội hóa, dưới sự chỉ đạo điều hành chung của cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động xuất bản.
Thực hiện cái chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước thì Bộ Thông tin Truyền thông xác định là cái ngành xuất bản cũng như các ngành khác là phải định hướng.
Phát triển phục vụ cộng đồng nhưng không dựa vào mấy bánh ngân sách nhà nước, đi lên từng bước đi của chính mình.
Xã hội hóa cũng đồng thời tạo sự gắn kết giữa hoạt động xuất bản với các hoạt động thông tin truyền thông khác.
Sự gắn kết giữa các đơn vị xuất bản, phát hành với các doanh nghiệp công nghệ thông tin và truyền thông nhằm thu hút các nguồn lực để phát triển văn hóa đọc.
Đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, việc đẩy mạnh các hoạt động về sách dưới nhiều hình thức tổ chức khác nhau.
Sẽ giúp cho người dân có thêm nhiều cơ hội.
Tiếp cận với sách, góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển văn hóa đọc của quốc gia.
Bộ Thông tin Truyền thông sẽ xây dựng quy chế, dần dần tổ chức và bàn giao cái hoạt động này cho các nhà sách.
Cho các cái tổ chức hội nghề nghiệp để người ta đứng ra, người ta tự với nhau.
Và nhà nước chỉ là người hỗ trợ, định hướng và giúp đỡ.
Từ những mô hình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tham mưu cho chính phủ.
Để mà có những cái hoạt động mà khơi dậy và nhân rộng mô hình này trong cả nước.
Xã hội hóa, hoàn chỉnh quy chế để dần tiến tới xây dựng mô hình liên kết giữa các nhà xuất bản tự tổ chức hội sách.
Tạo thành phong trào đến hẹn lại lên, rõ ràng là kỳ vọng của ban tổ chức tại hội sách mùa thu năm nay.
Tuy nhiên, ngoài việc thực hiện chức năng là nơi giới thiệu, trao đổi và mua bán sách.
Thì ban tổ chức cũng cần phải có hướng đi mới sau khi được xã hội hóa để phát triển những chương trình như thế này.
Trở thành một không gian văn hóa đọc.
Dành cho những người yêu sách.